Thưa quý vị, năm 2022 được đánh giá là có nhiều biến động với cả doanh nghiệp và người lao động.
Những tháng đầu năm, các nhà máy tuyển dụng nhiều, mức lương cao.
Song từ tháng 6 trở đi thì tình hình lại đổi chiều, các công ty hạn chế tuyển dụng và không có nhiều việc làm mới vào cuối năm.
Vì vậy mà người lao động lo lắng sẽ không có tiền thưởng Tết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết các ngành sử dụng nhiều lao động là những ngành xuất khẩu chủ lực của nước ta.
Vẫn có thưởng Tết cho người lao động, mức thưởng cơ bản cao hơn với năm trước.
Nhưng trên toàn thị trường lao động thì mức thưởng Tết sẽ giảm, nhất là tại các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết trong những ngành gặp khó khăn do sụt giảm về đơn hàng.
Cũng như khó khăn trong quá trình sản xuất thì dự báo sẽ giảm tiền lương và tiền thưởng.
Một số ngành khác thì tương đối ổn định. Mức thưởng Tết năm nay sẽ giảm từ 15 đến 20%.
Số người nhận thưởng cao đến trăm triệu cũng sẽ không có nhiều.
Còn lại phần lớn mức thưởng Tết tương đương từ 1 đến 2 tháng lương.